Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đang khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy hơn 100 hecta mía đang trong thời kỳ thu hoạch tại tiểu khu 236 thuộc địa bàn hai xã Ea Bung và Gia Tơ Mốt, huyện biên giới Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, vào lúc 13 h 30 phút ngày 12 tháng 1, người dân xã Ia Tờ Mốt, huyện Ea Súp phát hiện ngọn lửa bùng phát cháy dữ dội tại cánh đồng mía thuộc tiểu khu 236, xã Ia Tờ Mốt nên đã hô hoán người dân đến dập lửa.
Nhưng do thời tiết khô hanh kèm gió to, ngọn lửa nhanh chóng thiêu rụi hàng chục hecta mía trên địa bàn xã, sau đó lan sang nhiều diện tích mía khác của xã Ea Bung, huyện Ea Súp.
Đến trưa ngày 13 tháng 1 đã có hơn 100 hectare.
Mía đang trong thời kỳ thu hoạch của hơn 10 hộ dân trên địa bàn hai xã bị ngọn lửa thiêu rụi.
Nhận được tin báo của người dân, công an huyện Ea Súp đã cử lực lượng đến hiện trường điều tra vụ việc.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định có thể là do việc người dân đốt thực bì thì gặp gió to khiến ngọn lửa lan sang các cánh đồng mía.
Hiện các cơ quan chức năng của địa phương vẫn chưa thống kê được thiệt hại do vụ cháy gây ra.